Tại tỉnh Bình Dương, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Thủ Dầu Một vừa ngăn chặn hàng chục xe mô tô được các đối tượng thay đổi kết cấu hình dáng nhằm mục đích đua xe trái phép.
Khoảng 2 giờ ngày 2 tháng 5, tổ tuần tra của đội cảnh sát giao thông công an thành phố Thủ Dầu Một nhận được tin báo có một nhóm thanh niên khoảng 100 người đang tụ tập có biểu hiện đua xe trái phép trên đường Võ Văn Kiệt, đoạn qua phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, nên đã nhanh chóng triển khai lực lượng đến hiện trường.
Qua kiểm tra, hầu hết các xe mô tô đều được các đối tượng thay đổi hình dáng, kết cấu xe, độ, chế thêm các phụ tùng để phục vụ mục đích đua xe trái phép.
Trong quá trình đuổi bắt các đối tượng đua xe trái phép đã có hai chiến sĩ thuộc đội cảnh sát giao thông công an thành phố Thủ Dầu Một bị ngã xe và thương tích nhẹ.
Hiện công an thành phố Thủ Dầu Một đang tiến hành lập hồ sơ xử lý nghiêm các đối tượng.